Tại Hà Tĩnh, Thường trực Hội đồng Nhân dân tỉnh phối hợp với Ban công tác đại biểu của Quốc hội.
Đã tổ chức hội nghị tập huấn, bồi dưỡng nâng cao kỹ năng hoạt động cho đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp.
nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Trong thời gian 2 ngày, các đại biểu nghe và thảo luận 5 chuyên đề về Hội đồng Nhân dân.
Trong nền quản trị địa phương, khái quát về luật hoạt động giám sát của Quốc hội và Hội đồng Nhân dân.
Kỹ năng chất vấn tại kỳ họp Hội đồng nhân dân, kỹ năng tiếp xúc cử tri.
Tiếp nhận, xác minh kiến nghị giải quyết và giám sát việc giải quyết các kiến nghị, khiếu nại, tố cáo của công dân.
Kỹ năng giám sát tài chính ngân sách nhà nước của Hội đồng nhân dân, kỹ năng điều hành kỳ họp.
Xem xét và thông qua nghị quyết tại kỳ họp nhân dân, qua đó giúp các đại biểu có được một cái nhìn đầy đủ.
Toàn diện hơn về vai trò trách nhiệm của mình cũng như góp phần nâng cao chất lượng hoạt động.
Của Hội đồng nhân dân các cấp trong thời gian tới.